Thưa quý vị, qua công tác nghiệp vụ, công tác phối hợp quốc tế về phòng chống tội phạm.
Mới đây, cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an đã tiếp nhận Đỗ Văn Sơn.
Nguyên kế toán trưởng Công ty Cổ phần Tiến bộ Quốc tế AIC.
Là đối tượng truy nã trong đại án AIC về đầu thú cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an.
Để được xem xét hưởng khoan hồng.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an tiến hành các thủ tục tố tụng.
Và tích cực đấu tranh khai thác Đỗ Văn Sơn để làm rõ thêm một số tình tiết trong vụ án.
Bộ Công an tiếp tục kêu gọi các đối tượng trong vụ án AIC đang lẩn trốn sớm ra đầu thú.
Để được hưởng khoan hồng cũng như thoát khỏi cảnh sống chui lủi, nơm nớp lo sợ và bất an.
Những đối tượng trong vụ án kể trên có thể liên hệ với cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an.
Hoặc với cơ quan đại diện Việt Nam tại nước sở tại để được hướng dẫn, hỗ trợ ra đầu thú.
Số điện thoại liên hệ của cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an 069 232 1654 hoặc 091.
Đội cảnh sát hình sự công an quận Cẩm Lệ, thành phố Đà Nẵng vừa bắt giữ đối tượng Thái Văn Tâm, 21 tuổi.
Trú tại xã Hòa Bắc, huyện Hòa Vang, thành phố Đà Nẵng, là thủ phạm gây ra vụ cướp giật tài sản trên địa bàn.
Trước đó vào trưa ngày 2 tháng 7, Tâm điều khiển xe máy trên đường Nguyễn Hữu Thọ.
Khi đến ngã tư nút giao với Lê Đại Hành thuộc địa bàn phường Khuê Trung, quận Cẩm Lệ.
Tâm phát hiện bà Lưu Thị Lực trú tại tỉnh Quảng Nam điều khiển xe máy đi phía trước.
Có để một chiếc điện thoại di động ở túi áo nên đã nảy sinh ý định chiếm đoạt.
Tâm điều khiển xe áp sát giật lấy chiếc điện thoại của bà Lực rồi tăng ga bỏ chạy.
Sau gần 2 ngày, lực lượng công an đã xác định được Tâm đang lẩn trốn tại xã Hòa Phước.
Huyện Hòa Vang nên đã bắt giữ khẩn cấp.
Hiện cơ quan công an đã thu hồi được tài sản và hoàn tất thủ tục để sớm trao trả lại cho bị hại.
Một chiếc xe buýt đã bốc cháy ngay tại cây xăng trước cổng A.
Khu công nghiệp Thăng Long vào khoảng 22 h 25 phút tối ngày hôm qua.
Sau khoảng 15 phút, đám cháy đã được dập tắt hoàn toàn.
Lực lượng chức năng vẫn đang tiếp tục dập tàn, bơm nước làm mát.
Vụ cháy không gây thiệt hại về người.
Tuy nhiên, toàn bộ nội thất của xe buýt đã bị hỏng do cháy tại cây xăng.
Nên một số hạng mục cũng đã bị ảnh hưởng, tuy nhiên không có cháy lan.
Trong phần cuối của bản tin sẽ là thông tin về truy nã tội phạm.
Và thông tin này cũng đã khép lại bản tin nhanh của chúng tôi.
Cảm ơn quý vị và các đồng chí đã dành thời gian quan tâm theo dõi.
Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã.
Thưa quý vị và các bạn, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an thành phố Hải Phòng đã ra quyết định truy nã.
Đối với đối tượng Phạm Văn Thiệp, sinh năm 1985, hộ khẩu thường trú tại ấp Cây Thông Trong.
Xã Cửa Dương, huyện Phú Quốc, tỉnh Kiên Giang về tội cố ý gây thương tích hoặc gây tổn hại cho sức khỏe của người khác.
Đối tượng này cao 1m67 và có nốt ruồi cách 1 cm sau cánh mũi phải.
Cũng phạm tội cố ý gây thương tích hoặc gây tổn hại cho sức khỏe của người khác.
Và phải nhận quyết định truy nã của công an huyện Thủy Nguyên, thành phố Hải Phòng là hai đối tượng.
Đối tượng Nguyễn Xuân Hữu sinh năm 1976, hộ khẩu thường trú tại thị trấn Minh Đức, huyện Thủy Nguyên, thành phố Hải Phòng.
Và đối tượng Lương Văn Trường sinh năm 2002, hộ khẩu thường trú tại thôn 5, xã Hòa Bình, huyện Thủy Nguyên, thành phố Hải Phòng.
Số máy đường dây nóng của cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an 069 234 5860 hoặc 069.
Luôn sẵn sàng tiếp nhận mọi thông tin phát hiện hoặc có liên quan đến các đối tượng trên.
Nếu có thông tin, hãy báo ngay cho chúng tôi hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an để bảo đảm an toàn.
Đó là điều quý vị cần phải hết sức lưu ý.
Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát Điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.